Trong thời gian qua, mặc dù lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai đã nỗ lực ngăn chặn.
Thế nhưng tình trạng săn bắt, buôn bán động vật hoang dã quý hiếm vẫn tiếp tục có xu hướng phức tạp.
Đe dọa đến sự tồn vong của các loài quý hiếm đang sinh sống tại các cánh rừng tự nhiên trên địa bàn.
Phản ánh sau đây được ghi nhận tại Đồng Nai.
Thực tế cho thấy, việc kiểm tra, phát hiện, xử lý các hành vi săn bắt, buôn bán động vật trái phép.
Sẽ còn gặp rất nhiều khó khăn khi mà hành vi của các đối tượng săn bắt buôn bán động vật hoang dã này.
Ngày một tinh vi, đòi hỏi lực lượng chức năng phải có nhiều giải pháp để ngăn chặn. Hệ thống của nhà hàng quán ăn trên địa bàn thành phố hiện nay thì hạt cũng đã tiến hành cho ký cam kết là không mua bán, kinh doanh. Ngoài ra thì ngoài cái chuyện cam kết xong.
Cũng tăng cường phối hợp với chính quyền địa phương, Ủy ban nhân dân của các phường xã đó, tăng cường kiểm tra các cái điểm nuôi nhốt, các trại nuôi, đồng thời tăng cường cái công tác trinh sát. Ngoài tăng cường kiểm tra phát hiện các trường hợp vận chuyển, mua bán.
Thì việc kiểm soát các cơ sở điểm nuôi nhốt động vật hoang dã quý hiếm cũng được đặc biệt quan tâm.
Theo Chi cục Kiểm lâm Đồng Nai, hiện chỉ riêng địa bàn thành phố Biên Hòa có hơn 5.000 cá thể được nuôi nhốt. Tất cả những cái con vật mà.
Và nó ốm yếu đều có bác sĩ thú y.
Nói chung là từ nước ngoài mình cũng có thuê.
Và ở trong nước thì đã làm việc lâu năm ở đây là rất chi là tốt.
Cái con nào mà khỏe mạnh bình thường thì mình nhốt tách riêng ra.
Mình tách riêng mình theo dõi, mình cho ăn các thứ, mình chăm sóc các thứ như ở đây là mình bán tự nhiên.
Có nghĩa là mình chăn ở ngoài tự nhiên.
Nó ăn cái gì mình tìm hiểu, mình cho ăn cái thứ đấy.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng cần kiểm tra, theo dõi một cách chặt chẽ quá trình chăm sóc tại các cơ sở nuôi nhốt và cứu hộ.
Nhằm sớm thả các cá thể khỏe mạnh về môi trường tự nhiên theo quy định.
Tránh tình trạng khi động vật chết thì do nguyên nhân khách quan, ốm yếu bệnh tật, còn khỏe mạnh thì giữ lại làm cảnh, thậm chí là kinh doanh dịch vụ.